Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt được đối tượng Nguyễn Hoàng Huy.
Có liên quan đến nhiều vụ cướp tài sản và dâm ô trẻ em, hiện đang bị công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang truy tìm.
Theo hồ sơ, vào ngày 27 tháng 11, Nguyễn Hoàng Huy đã dụ dỗ ba cháu gái học sinh lớp 7 đến chỗ vắng.
Sau đó thực hiện hành vi cướp tài sản và dâm ô với các em.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Huy đã dụ dỗ hai cháu gái khác đến chỗ vắng, sau đó cướp lấy hai đôi bông tai rồi bỏ trốn.
Huy khai đã thực hiện nhiều vụ việc phạm tội khác tại một số tỉnh thành.
Đối tượng vừa chấp hành xong án phạt tù cũng về tội cướp tài sản và dâm ô với trẻ em vào tháng 7.